Cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng cho biết đang truy tìm tài xế điều khiển xe ô tô gây ra tai nạn làm chết hai người, sau đó bỏ trốn.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày hôm qua trên đèo Bảo Lộc đoạn quốc lộ 20 nối thành phố Bảo Lộc với huyện Đạ Huoai.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, hậu quả làm hai người đi trên xe máy tử vong tại chỗ do bị xe ô tô cán qua.
Vào thời điểm trên, xe máy biển kiểm soát 63B 65042 chưa xác định được danh tính của tài xế và người ngồi phía sau.
Di chuyển theo hướng thành phố Đà Lạt đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi tới khúc cua tại km 98 + 600 trên đèo Bảo Lộc thì xảy ra vụ tai nạn với một xe ô tô.
Hậu quả hai nam thanh niên ngồi trên xe máy bị ô tô cán qua người tử vong tại chỗ.
Ngay trong đêm, các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng và công an các địa phương dọc tuyến quốc lộ 20.
Đã tiến hành truy xét tài xế điều khiển xe ô tô nói trên.